Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong vòng 15 ngày trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Một số tuyến đường dẫn vào ba bệnh viện bao gồm là Bệnh viện C, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Chỉnh hình.
Và phục hồi chức năng Đà Nẵng đã bị phong tỏa.
Lực lượng công an tại Đà Nẵng đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để hạn chế lây lan dịch bệnh.
Cũng như là hướng dẫn giúp đỡ cho người dân trong việc đi lại, tiếp tế lương thực.
Tuy nhiên là phải khẳng định rằng là thách thức và khó khăn vẫn còn rất nhiều ở phía trước.
Và để vượt qua thì cần đòi hỏi quân và dân phải đoàn kết, chung sức, chung lòng.
Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C nơi điều trị, cách ly những người nghi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Toàn thể bệnh nhân, người nhà, đội ngũ nhân viên y tế đều phải chấp hành theo chỉ đạo cách ly.
Của ban phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, trước và sau thời điểm phong tỏa, đã có những bệnh nhân và người nhà điều trị.
Tại đây đã tự ý trốn viện.